Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới gần bờ.
Ở đảo Bạch Long Vĩ đã có gió giật cấp 7. Vùng nguy hiểm trên biển trong 24 giờ tới là toàn bộ khu vực Vịnh Bắc Bộ.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng đông, sau đổi hướng đông đông bắc.
mỗi giờ đi được từ 5 đến 10 km và có khả năng mạnh thêm.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới, trên đất liền ven biển các tỉnh từ Quảng Ninh đến Nghệ An.
Có gió giật cấp 6, cấp 7. Ở Vịnh Bắc Bộ, bao gồm cả huyện đảo Bạch Long Vĩ và Cô Tô.
Có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8 và có mưa rông mạnh.
Biển động mạnh, cấp độ rủi ro thiên tai do áp thấp nhiệt đới trên vịnh Bắc Bộ, cấp 3.
Ngoài ra, do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới kết hợp với gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh.
Nên trong ngày 22 tháng 7, ở vùng biển Vịnh Bắc Bộ, khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa, vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan tiếp tục có mưa rông mạnh.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau tiếp tục có gió Tây Nam mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.